Bộ Giao thông Vận tải vừa chốt chọn 3 trong tổng số 9 phương án kiến trúc nhà ga.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành để trình chính phủ quyết định.
Đây là các phương án nhận được nhiều bình chọn nhất trong thời gian lấy ý kiến của người dân.
Và hội nghề nghiệp, đơn vị có chuyên môn.
Cụ thể, phương án 3 lấy ý tưởng từ hình ảnh bông hoa sen cách điệu, sử dụng xuyên suốt trong quá trình thiết kế.
Áp dụng và thiết kế mái, phối cảnh từ góc nhìn mặt chính nhà ga.
Cảnh quan vị trí bên trên mái nhà để xe, nội thất khu vực sảnh làm thủ tục.
Phương án 4, sử dụng vật liệu từ cây tre thiết kế thành hệ kết cấu đan kết.
Để áp dụng cho toàn bộ các không gian chính công cộng của nhà ga như sảnh ga đi.
Khu kinh doanh dịch vụ, miễn thuế, khu phòng chờ, hành lang ga đến.
Không gian nội thất nhà ga cũng sử dụng thủ pháp đan kết để thể hiện đặc thù văn hóa địa phương.
Phương án 7 lấy ý tưởng từ hình ảnh lá cọ, dừa nước áp dụng vào thiết kế phần mềm công trình.
Bố cục không gian khu vực nhà ga đi được thể hiện ý tưởng như những con thuyền di chuyển trên sông nước đồng quê Việt Nam.